Thưa quý vị, cùng với thu hút các công ty doanh nghiệp đầu tư tham gia chuỗi liên kết sản xuất hàng hóa quy mô lớn.
Nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai cũng đã chú trọng phát huy các vai trò của các hợp tác xã, tổ nhóm liên kết.
Góp phần tháo gỡ khó khăn, nâng cao năng lực sản xuất cũng như tiêu thụ sản phẩm.
Xã Nậm Chảy là một trong những thủ phủ trồng chuối của huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Mặc dù địa hình hiểm trở, giao thông đi lại khó khăn, thế nhưng quả chuối tiêu thụ rất ổn định và mang lại thu nhập cao cho người dân.
Có được kết quả đó, một phần nhờ việc người dân phát huy tốt mô hình tổ nhóm liên kết trong việc tiêu thụ sản phẩm. Bà con chặt chuối về chỗ kia tập kết vào một điểm.
Tại nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai, mô hình hợp tác xã liên kết với người dân phát triển kinh tế.
Thực hiện theo quy trình sản xuất khép kín từ gieo trồng, chăm sóc và thu hoạch.
Cách làm này vừa mang lại thu nhập ổn định cho người dân, vừa tạo ra sản phẩm nông nghiệp có giá trị, chất lượng cao.
Hiện tại hợp tác xã có hơn 100 thành viên, thì các thành viên này là cùng lao động sản xuất cùng với nhau.
và sẽ được tạo ra sản phẩm nông nghiệp có giá trị chất lượng cao
Tỉnh Lào Cai hiện có hơn 500 hợp tác xã, 3.900 tổ hợp tác với trên 47.000 thành viên tham gia.
Các hợp tác xã, tổ, nhóm liên kết chặt chẽ không chỉ góp phần xóa đói giảm nghèo cho người dân.
Mà còn thực hiện hóa mục tiêu chiến lược phát triển nông nghiệp hàng hóa tỉnh Lào Cai đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050.

Từ đó chuyển biến mạnh mẽ nhằm thay đổi diện mạo nông thôn vùng cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng quản lý thị trường vừa kiểm tra thu giữ gần 8.000 hộp thuốc tân dược không hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Đội quản lý thị trường số 3 phối hợp với Cảnh sát Kinh tế, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa kiểm tra điểm kinh doanh chứa trữ hàng hóa.
Tại địa chỉ phường 15, quận 10.
Qua kiểm tra, cơ sở không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh theo quy định.
Điểm kinh doanh có 7.963 hộp thuốc tân dược chưa qua sử dụng, không ghi xuất xứ, có tờ hướng dẫn sử dụng bằng tiếng nước ngoài.
Có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam, không có tài liệu chất lượng kèm theo.
Không rõ tình trạng chất lượng, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Trị giá hàng hóa vi phạm là hơn 2,5 tỷ đồng.
Chủ cơ sở kinh doanh trình bày toàn bộ hàng hóa là thuốc tân dược được mua thu trôi nổi trên thị trường.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa để tiếp tục xử lý theo quy định pháp luật.
Thu phí tự động không dừng mang lại nhiều lợi ích hơn so với thu phí bằng tay như là thuận tiện, tiết kiệm thời gian.
Giảm ùn tắc giao thông và đặc biệt là góp phần minh bạch trong quản lý phí bot.
Giúp cho các cơ quan chức năng dùng công nghệ giám sát được các trạm thu phí, tránh tiêu cực.
Thuận tiện là như vậy, nhưng thời gian qua, một số lái xe khi di chuyển trên cao tốc vẫn không dán thẻ thu phí không dừng.
Dẫn đến tình trạng ùn ứ vào các giờ cao điểm tại các điểm ra vào cao tốc lại diễn ra.
Chỉ trong khoảng 30 phút tại trạm thu phí cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Nhiều phương tiện đã không đủ điều kiện qua trạm.
Các phương tiện này chủ yếu bị lỗi thẻ không dừng, trong thẻ không đủ tiền để trả phí.
Những trường hợp này đều được các nhân viên kỹ thuật tại đây hỗ trợ nhanh nhất.
Ghi nhận được một số những tình huống dẫn đến cái việc mà bị ùn tắc giao thông tại trạm.
Như là xuất hiện một số những tình trạng những phương tiện là không đủ điều kiện lưu thông vào làn thu phí.
Thứ nhất là xe là chưa dán thẻ, cái thứ hai là xe hết tiền, tài khoản giao thông không đủ tiền để thanh toán tiền phí theo quy định.
Tất cả những cái trường hợp như thế thì sẽ dẫn đến là phải dừng lại tại làn.
Theo đơn vị quản lý tuyến cao tốc này, từ khi tiến hành thu phí không dừng.
Đã giúp các phương tiện di chuyển nhanh hơn, khắc phục hoàn toàn các bất cập của hình thức thu phí thủ công.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua, đặc biệt những ngày nghỉ và trong những dịp nghỉ lễ, tình.
Chủ phương tiện không nạp đủ tiền trong tài khoản thu phí đã xuất hiện.
Đây là một trong những nguyên nhân chính gây ùn tắc kéo dài.
Cản trở giao thông và khó khăn cho các xe khác lưu thông qua trạm thu phí.
Một xe đi vào trạm mà không có đủ tiền thì sẽ ảnh hưởng tới rất nhiều các xe ở sau đó.
Và có thể như trường hợp ở trường Long Thành Dầu Giây đã ghi nhận.
Các trường hợp là bị kẹt xe kéo dài do các xe không có đủ tiền mà đi vào cao tốc.
Nên tôi rất mong muốn là các hiệp hội vận tải tham gia cùng với các đơn vị khai thác như chúng tôi.
Để mà có thể nâng cao và kêu gọi cái văn hóa giao thông trên đường cao tốc.
Tính ưu việt của sử dụng hình thức thu phí tự động không dừng mang lại nhiều lợi ích cho toàn xã hội.
Đẩy mạnh áp dụng hình thức thu phí tự động không chỉ là việc riêng của các đơn vị thu phí.
Của các cơ quan nhà nước mà cần sự thay đổi nhận thức của người tham gia giao thông.